Hiện nay dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp ở địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Mới đây đã có thêm hai bệnh nhân dương tính và 10 người khác nghi ngờ mắc bệnh.
Dù vậy, nhiều người dân vẫn còn có thái độ chủ quan với dịch bệnh.
Đặc biệt là tình trạng không đeo khẩu trang khi ra đường.
Buổi tuần tra của công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Hàng chục trường hợp quên đeo khẩu trang đã bị phát hiện. Dù ra sức biện minh, nhưng mỗi người đều bị xử phạt hành chính 2 triệu đồng. Anh có biết là cái hành vi không đeo khẩu trang thì là vi phạm không? Tại sao mình lại không đeo khẩu trang? Dạ biết chứ, mà tại mới đi làm.
dù đã xuất biện minh nhưng mỗi người đều bị xử tật hành chính hai triệu đồng
Từ giữa tháng 6 năm 2021 đến nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Tháp đã tổ chức tuần tra xử lý nghiêm.
Các trường hợp không đeo khẩu trang.
Công tác này càng được thắt chặt khi những ngày qua.
địa phương phát hiện thêm nhiều ca mắc Covid-19. Nhìn chung bà con cũng là chấp hành, đa số chấp.
Bên cạnh việc xử phạt, cảnh sát giao thông cũng tuyên truyền các quy định.
Về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trong đó đeo khẩu trang nơi công cộng là yêu cầu bắt buộc.
Nhờ đó việc xử phạt được sự đồng tình của người dân. Phải nói là lên răn đe những cái lo cho nó nặng hơn nữa để mà cho những một số người là cố tình không có chấp.
Có được ý thức. Chỉ với hành động đeo khẩu trang.
Mỗi người dân đã góp phần hạn chế dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Vừa bảo vệ sức khỏe, vừa tránh bị phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
theo nghị định số một trăm mười bảy năm hai nghìn hai mươi của chính phủ
7 năm 2020 của Chính phủ.